Trong năm vừa qua, tỉnh An Giang đã có nhiều nỗ lực trong phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Kết quả này có được một phần nhờ vào sự chỉ đạo điều hành linh hoạt của các cấp ủy Đảng tại địa phương.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Chợ Mới.
Một trong những nơi đi đầu trong ứng dụng công nghệ cao vào lĩnh vực nông nghiệp.
Một trong những thành tựu nổi bật của ngành nông nghiệp huyện Chợ Mới trong ứng dụng công nghệ cao.
Đó là sản phẩm lúa gạo, chăn nuôi và rau màu.
Đối với sản phẩm lúa gạo, ngoài áp dụng chương trình 3G 3T, giảm lượng giống gieo xạ.
Giảm lượng thuốc trừ sâu bệnh, giảm lượng phân đạm, tăng năng suất lúa.
Tăng chất lượng lúa gạo, tăng hiệu quả kinh tế.
Thì thành công mới nhất phải kể đến việc trồng hoa trên các bờ ruộng.
Qua đây đã giúp người nông dân giảm thiểu chi phí trong sản xuất, đồng thời tăng cao năng suất.
Dụng theo cái tập quán cũ đó, xạ dày, thành ra thấy nó không có đạt hiệu quả. Thì đông xuân 2017 này tôi có nhờ cô Mỹ ở trạm bảo vệ thực vật có khuyến khích xạ thưa.
Một công nhà nước mình nó xài 15 kg giống thì tôi thấy nó hạn chế được sâu bệnh.
Thấy lúa tốt đẹp và rất là tâm đắc.
Còn về trồng hoa trên bờ ruộng thì tôi tâm đắc nhất là cái hoa này nó thu dẫn thiên địch.
Là dụ con thiên địch trở lại là lúa mình nó không có bị mấy con.
Như sâu lá với muỗi hành này kia nó phá lúa.
Trong năm 2016, diện tích được công nhận đủ điều kiện sản xuất rau an toàn của huyện Chợ Mới.
Là 1.931 ha, gồm 33 tiểu vùng thuộc 10 xã và 2 thị trấn.
Song song đó, huyện cũng xây dựng được nhà sơ chế rau an toàn tại xã Kiến An.
Với sản lượng 500 kg một ngày.
Đặc biệt, mô hình nhân cây giống trong nhà màng đang mang lại rất nhiều hiệu quả.
Bình quân mỗi năm, mỗi hộ lợi nhuận khoảng 70 triệu đồng.
Đối với ngành chăn nuôi, nhiều năm qua, huyện Chợ Mới cũng là một trong những vùng chăn nuôi đạt năng suất cao. Đây mà qua.
Đặc biệt năm 2016, dự án lai tạo và nuôi dưỡng bò lai hướng thịt bằng công nghệ gieo tinh nhân tạo.
Được xem là điểm nổi bật của huyện.
Còn qua vấn đề mà gieo tinh với thoái hóa lên thoái giống thì cái gieo tinh này cái hiệu quả nó rất cao hơn cái thói giống đó rất nhiều.
Bởi vì cái dao tinh đó nó rặt cái con bò.
Còn cái thói giống đó là con bò nó bị ảnh hưởng lai.
Nó lai con bò này bò kia qua lai qua đó, thành ra con bò nó không có được đẹp, là mất giá trị con bò.
Hiệu quả không cao, là do tính rất cao.
Theo phương hướng nhiệm vụ của huyện, từ những thành tiệu trong năm hai nghìn mười tám.
Chợ mới sẽ tiếp tục duy trì các mô hình ứng dụng công nghệ cao đã thành công.
Đồng thời nhân rộng nhằm lan tỏa đến các địa phương còn lại trong cả huyện.
qua đây nhằm hoàn thành mục tiêu nâng cao chất lượng cuộc sống của bà con nông dân trong năm hai nghìn mười bảy và những năm tiếp theo